Còn tại tỉnh Phú Thọ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin từ tỉnh Sơn La về Phú Thọ tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 12 năm 2015, tại khu trung tâm xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hạng A Giàng sinh năm 1987.
Trú tại huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, đang vận chuyển trái phép hai bánh heroin, tổng trọng lượng là 526,937 gram.
Bước đầu, Hạng A Giảng khai nhận số ma túy trên Giàng được một người tên Sành ở cùng huyện.
Thuê vận chuyển từ tỉnh Sơn La về địa bàn huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ để tiêu thụ với tiền công là 20 triệu đồng.
Cùng tham gia vận chuyển trái phép chất ma túy với Giàng còn có Hạng A Tráng sinh năm 1993 là em ruột của Hạng A Giàng.
Tráng được phân công làm nhiệm vụ cảnh giới khi đối tượng Giàng thực hiện trao đổi mua bán heroin.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.